Sáng ngày 7 tháng 11, khối thi đua các cơ quan Đảng Trung ương khai mạc hội thi cán bộ công chức viên chức các cơ quan Đảng Trung ương thi đua thực hiện văn hóa công sở.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh dự và phát biểu khai mạc hội thi.
Phát biểu khai mạc hội thi, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng nhấn mạnh đây là hoạt động thiết thực chào mừng Đại hội thi đua các cấp.
Tiến tới Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 10, hướng tới Đại hội Đảng các cấp và toàn quốc khóa 13.
Tin tưởng rằng hội thi sẽ góp phần tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về ý thức và hành động, tự tu dưỡng, rèn luyện, nâng cao ý thức.
Đạo đức công vụ, đạo đức nghề nghiệp của cán bộ công chức viên chức, phòng chống tham nhũng, thực hành tiết kiệm chống lãng phí.
Qua đó tiếp tục xây dựng hình ảnh đội ngũ cán bộ công chức viên chức các cơ quan Đảng trung ương.
Đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tham dự hội thi, 14 đơn vị trong khối thi đua sẽ tranh tài ở ba nội dung: tuyên truyền về văn hóa công sở, văn nghệ và hùng biện về văn hóa công sở.